Thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước cho biết, vào chiều tối nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Phú Riềng và các cơ quan liên quan vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, phẫu thuật tử thi để làm rõ nguyên nhân tử vong của một nam sinh lớp 9 trên địa bàn. Vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa nay, khi vừa tan lớp ra đến cổng trường, nạn nhân bị một số người lạ đứng ở cổng trường.